xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Sức răn đe các chủ thể vi phạm. Việc thoái vốn nhà nước khỏi Tổng công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco là một thương vụ rất thành công về mặt kinh tế. Tuy nhiên, không ít chuyên gia cảnh báo chúng ta đang cổ phần hóa bằng mọi giá khi bán đi những thương hiệu Việt tốt nhất. Thoái vốn nhà nước, tiền hay thương hiệu, bài viết được đăng trên báo Thanh Niên. Đồng.
Răng phải thoái vốn ở những lĩnh vực nhà nước không cần nắm giữ. Song theo bà Vũ Kim Hạnh, chủ nhiệm câu lạc bộ hàng Việt Nam chất lượng cao, liệu nhà nước có nhất thiết phải bán bằng được cho nhà đầu tư ngoại chứ không phải cho nhà đầu tư trong nước vì họ ít tiền hơn? Sau 7 năm vận động ưu tiên dùng hàng Việt.
Thì nay những thương hiệu Việt mạnh nhất lại muốn đem bán hết, phải chăng vận động cho mạnh để bán?
Bà Hạnh đặt hàng loạt câu hỏi.
Còn theo ông Phan Đăng Tuất, người từng nhiều năm gắn bó với Sabeco trên cương vị chủ tịch.
Việc bán cho người Việt có thể giá thấp hơn, nhưng lợi nhuận doanh nghiệp thu được còn ở đây.
Được sử dụng để tái đầu tư cho nền kinh tế và điều quan trọng là thương hiệu đó sẽ còn được giữ mãi.
Kiểm soát hoạt động giết mổ gia súc gia cầm, nhu cầu tăng, nỗi lo tăng là nhan đề bài viết được đăng trên báo.
Hà Nội mới.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp Hà Nội, hiện nay trên địa bàn thành phố có 1.070 cơ sở giết mổ gia súc gia cầm.
Trong đó có 1.048 cơ sở giết mổ nhỏ lẻ thủ công, 15 cơ sở giết mổ bán công nghiệp và 7 cơ sở giết mổ công nghiệp.
Tuy nhiên, chỉ có 168 cơ sở có giấy phép đăng ký kinh doanh, 128 cơ sở được kiểm soát.
Nguyên nhân là nhiều cơ sở đăng ký nhưng đã ngừng hoạt động hoặc tạm ngừng hoạt động.
Do không cạnh tranh được với các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ trong khu dân cư.
Các cơ quan chức năng đã tỏ rõ quyết tâm, nhưng với thực trạng nêu trên, người tiêu dùng vẫn không khỏi lo lắng.
Siết liệu có chặt.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Chưa yên tâm chất lượng hàng hóa và an toàn thực phẩm.
Nhiều ý kiến lo ngại cho rằng việc giám sát chất lượng hàng hóa, đặc biệt là an toàn thực phẩm.
Đang bị chồng chéo giữa các sở và Ban Quản lý An toàn thực phẩm đã tạo lỗ hổng cho hàng kém chất lượng hoành hành.
Đặc biệt là trong 2 năm 2016, 2017 đã xuất hiện tình trạng sản xuất thịt giả.
Thông qua việc lên đời thịt lợn nái thành các loại thịt khác.
Nước ta thực hiện mở cửa thị trường theo các hiệp định thương mại tự do đã ký kết.
Nhưng công tác kiểm tra giám sát thị trường vẫn còn nhiều hạn chế và thiếu các công cụ hỗ trợ cần thiết.
Do vậy, rất cần phải trang bị thêm các thiết bị kiểm tra mẫu nhanh đối với mặt hàng thực phẩm.
Cũng như trang bị thêm các kho chuyên dụng để chứa chữ hàng hóa tạm giữ.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các lực lượng chức năng kiểm tra, giám sát thị trường trong đợt kinh doanh cao điểm cuối năm.
Nguy cơ đạm giả ảnh hưởng sức khỏe là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Mới đây, cơ quan chức năng vừa phát hiện thức ăn chăn nuôi, bột dinh dưỡng cao đạm, bột cá chứa cyanua acid.
Disin anziamit và amelit sử dụng nuôi cá da trơn, gia súc gia cầm.
Các chất này được đưa vào thức ăn chăn nuôi để làm tăng độ đạm nhưng mà thực chất lại không hề có tác dụng về dinh dưỡng với vật nuôi.
Mà điều nguy hại là tồn dư trên động vật và gây các bệnh về thận như là sỏi thận, thủng bàng quang cho động vật và con người dùng sản phẩm có chất này.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.